Nhìn lại một năm qua, lực lượng công an các đơn vị địa phương đã quán triệt.
Thực hiện nghiêm túc khẩu hiệu hành động và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, tạo môi trường an toàn, an ninh, lành mạnh.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Sau đây mời quý vị và các bạn cùng truyền hình nhân dân nhìn lại những dấu ấn nổi bật.
Về an ninh trật tự của lực lượng công an nhân dân trong năm.
Năm 2018, quán triệt nội dung nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 về công tác cán bộ.
Bộ Công an là đơn vị đi đầu trong việc thực hiện chủ trương này.
Đảng ủy Công an Trung ương đã chủ động nghiên cứu, xây dựng đề án 106 về một số vấn đề tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Trên cơ sở đó, ngày 6 tháng 8 năm 2018, Thủ tướng Chính phủ đã ký ban hành Nghị định số 01.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức của Bộ Công an.
Theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Sau gần một năm thực hiện, Bộ Công an đã cắt bỏ 6 tổng cục gồm Tổng cục An ninh, Tổng cục Cảnh sát.
Tổng cục Chính trị, Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật, Tổng cục Tình báo, Tổng cục Cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp, giảm gần 60 đơn vị cấp cục, phòng, sáp nhập 20 sở cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Giảm hơn 500 đơn vị cấp phòng và gần 1.000 đơn vị cấp đội.
Đây thật sự là một cuộc cách mạng về mặt tổ chức của ngành công an.
Bộ máy sẽ rất là gọn, nhẹ, chức năng nhiệm vụ rất cụ thể, củng cố tăng cường cái cấp cục.
Để đảm bảo là đơn vị trực tiếp chiến đấu bảo vệ an ninh trật tự hoặc là tham mưu chiến lược.
Cái đề án của Bộ Công an này nó phản ánh đúng cái tinh thần, cái nội dung mục tiêu của Trung ương 6, làm cho bộ máy gọn.
Để đem lại sự ổn định về an ninh trật tự xã hội trong năm qua.
Có lẽ dấu ấn sâu đậm nhất chính là cuộc chiến quyết liệt với tội phạm ma túy.
Chưa có tiền lệ là cụm từ được nhắc đến nhiều nhất trong các báo cáo về chuyên án 18TN, 19TN.
Hai chuyên án truy bắt đối tượng truy nã đặc biệt về ma túy tại bản Tà Dê, Lũng Xá, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Là Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận.
Do cái địa hình cát cứ giáp biên, thế do vậy mà các đối tượng đã chọn cái địa bàn xã Lóng Luông.
Làm nơi cư trú để thực hiện cái mua bán vận chuyển ma túy qua biên giới.
Đồng thời là tụ tập một số đối tượng truy nã ở đây để mà mua bán ma túy.
Thế rồi là lôi kéo một số cái đối tượng mà nghiện rồi đối tượng có tiền án tiền sự tham gia vào các đường dây mua bán ma túy.
Đồng thời nữa là cô lập chính quyền.
Trong lịch sử đấu tranh với tội phạm ma túy của lực lượng công an nhân dân Việt Nam.
Chưa có một chuyên án nào khốc liệt về mặt tác chiến như chuyên án này.
Đây thực sự là một cuộc chiến không khoan nhượng giữa thời bình. Với tội phạm ma túy thì bao giờ cũng vậy, là thì thủ đoạn rất là tinh vi, liều lĩnh, thế và luôn luôn tìm mọi cách để che đậy, đối phó và sẵn sàng.
Trong năm 2018, không thể không nhắc tới vụ án triệt phá đường dây đánh bạc trực tuyến Rigvip.
Bởi đây không chỉ là đường dây đánh bạc trực tuyến có quy mô và doanh thu lớn nhất Việt Nam.
Mà nó còn liên quan đến rất nhiều đối tượng, trong đó có cả một số cán bộ cơ quan nhà nước.
Việc triệt phá đường dây này thể hiện quan điểm của Bộ Công an trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm không có vùng cấm.
Năm 2018 đánh dấu là năm lực lượng công an nhân dân đã có nhiều đổi mới, tinh gọn, vì nhân dân phục vụ.
Đứng trước thời cơ và thách thức, trong năm 2019 tới đây, đòi hỏi lực lượng công an nhân dân cần tiếp tục phát huy những kết quả, thành tựu đã đạt được.
Triển khai quyết liệt, mạnh mẽ hơn nữa.
Các lĩnh vực công tác, hoàn thành nhiệm vụ trước Đảng, trước nhân dân.